Nếu được đồng ý thì có lẽ chẳng còn gì tuyệt hơn.
Nhưng nếu bị từ chối thì quả là một cái kết đắng lòng.
Tuy nhiên, việc thể hiện tình cảm này vẫn luôn gây nhiều tranh cãi về tính chất.
Vậy nên hay không tỏ tình nơi đông người?
Hôm nay, hãy tìm câu trả lời cùng camera giấu kín.
Hồ Gươm là địa điểm được ekip chương trình lựa chọn.
Các đạo cụ đã được chuẩn bị.
Những diễn viên đã sẵn sàng.
Một lời tỏ tình bất ngờ ở nơi đông người. Này thôi à?
Một sự từ chối phũ phàng.
Liệu những người xung quanh sẽ có thái độ ra sao khi chứng kiến tình huống khó xử này?
Đối tượng đầu là cô gái đang ngồi một mình bên hồ.

Tí nữa.
Mình hẹn bạn.
Gái mình đến đây ấy. Cậu đã tỏ tình thử trước chưa? Chưa.
Chưa bao giờ mà ở chỗ đông người kiểu như này. Thì có gì.
Bạn cứ kiểu.
Không quay bình thường thôi.
Nhưng mà kiểu.
Giả vờ làm kiểu bạn của mình thì.
Cứ bảo ví dụ đồng ý đi hay là gì đấy.
Có gì giúp mình.
Không khó để cô gái đồng ý giúp đỡ cho lời tỏ tình lãng mạn.